Trong thời gian gần đây có nhiều đầu số điện thoại lạ thường xuyên nháy máy cho hàng loạt thuê bao Việt Nam.
Theo thói quen thì nhiều khách hàng sẽ thử gọi điện lại cho những số điện thoại này.
Và khi cuộc gọi được kết nối thành công, người nghe chỉ nghe được những âm thanh cài đặt sẵn và phát sinh cước gọi điện thoại quốc tế.
Các nhà mạng khuyến cáo người sử dụng di động nên cẩn trọng tìm hiểu kỹ thông tin.
tránh gọi lại cho các đầu số hai trăm bốn mươi bốn hai trăm ba mươi một hai trăm ba mươi hai hai trăm năm mươi hai hai trăm bốn mươi bảy ba trăm bảy mươi một
Bởi các đầu số này thực hiện thủ đoạn gian lận cước viễn thông quốc tế.
Bằng cách dùng thuê bao nước ngoài để nhá máy cho hàng loạt thuê bao của Việt Nam.
Mới đây nhất lại xuất hiện thêm đầu số 99 khiến nhiều người dùng lầm tưởng là thuê bao di động của Việt Nam.
Các nhà mạng khuyến cáo người dùng nên chủ động chặn các đầu số lạ.
Đặc biệt không gọi lại các đầu số này để tránh phát sinh cước.